Với ưu điểm sợi dài óng mượt, thân thiện với môi trường, ngày nay chiếu cói Nga Sơn vẫn đang là mặt hàng được ưa chuộng cả trong và ngoài nước và hình ảnh cây cói đã đi vào nếp sống, trở thành nét văn hóa đặc trưng của huyện ven biển này.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phim tài liệu Mùa Cói do nhóm phóng viên Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện để hiểu thêm về cây cói và con người vùng đất Nga Sơn. Quê hương ta vui sao khi mùa cói, trên cánh đồng xanh nhanh nhanh tay liềm đưa cói ngả.
Khi nắng hạ bắt đầu chói chang.
Khi những cánh đồng lúa chiêm xuân chỉ còn trơ gốc rạ, là lúc người nông dân vùng cói.
Tất bật vào mùa thu hoạch đầu tiên trong năm.
Người ta gọi đây là vụ thu hoạch có chiêm.
Về Nga Sơn mùa cói, ấn tượng đầu tiên là những cánh đồng cói xanh mướt mênh mông trải dài trước mắt.
Nhờ được thiên nhiên ưu đãi mà mảnh đất này luôn trồng được những cây cói.
Cao tốt, thân ngà óng mượt.
Nhưng để có được những cây cói đẹp, từ những ngày làm cỏ đầu tiên cho đến khi thu hoạch.
Người nông dân phải trải qua lắm nỗi nhọc nhằn vất vả, một nắng hai sương trên đồng cõi.
Đêm tháng 5 chưa nằm đã sáng.
Trên những cánh đồng của huyện Nga Sơn.
Đêm tháng 5 âm lịch.
Chỉ có ánh trăng thức cùng những người nông dân ngoài đồng cói.
Cũng như nhiều gia đình nông dân trồng cói khác.
Vào vụ thu hoạch, vợ chồng anh Mã Văn Sinh ở xã Nga Tân, huyện Nga Sơn.
Phải ra đồng từ 2 giờ sáng để cắt cói.
Làm cói thì phải tranh thủ thời tiết.
Tranh thủ lúc đêm sáng trăng để cắt.
Tranh thủ trời sáng để chẻ.
Và tranh thủ nắng lên để phơi.
trên đêm sáng trăng
trang thủ nắng lên để phơi

làm mùa thì phải vất vả chứ
Là mình đi từ mấy giờ anh?

Không kể là có người đi sớm.
Có người đi muộn.
Có người sáng 5 giờ, 4, 5 giờ mới đi.
Nhà họ làm sớm.
Nhà họ là muộn.
Như nhà anh hôm nay thì hai vợ chồng cắt từ mấy giờ ạ?
Giờ sáng.
Tối thì lại thắp đèn.
Có anh chàng.

Không có người.
Bây giờ có hai vợ chồng phải ra để cắt.
Cắt này đánh bông để chẻ không có là.
Nó nắng là không có cói phơi.
Phải đi sớm.
Nó có người thì nhà thì có hai ba người.
Thì 3-4 giờ người ta mới đi.
Người ta làm thì có mượn để phơi.
Nó nắng chứ.
Không ai biết rõ cây cói có từ bao giờ.
Chỉ biết rằng Nga Sơn là cái nôi của cây cói.
Chính đặc thù về địa lý.
Thổ nhưỡng và khí hậu ven biển.
Đã tạo ra vùng trồng cói huyện Nga Sơn.
Với truyền thống từ nhiều năm nay.
Ý thức được điều đó.
Người dân các xã vùng cói luôn gắn bó với loại cây này.
Đa số các gia đình nông dân nơi đây.
Làm bạn với cói nhiều đời.
Con người và tập quán canh tác.
Là một trong những yếu tố góp phần tạo ra danh tiếng.
Cũng như chất lượng của sản phẩm.
Thường thì cói được phân thành ba loại.
Loại dài nhất là trên 1,75 mét.
Dùng để dệt chiếu loại 1 hoặc đưa đi xuất khẩu.
Loại trung bình dài khoảng 1,5 đến 1,7 mét.
Và loại ngắn nhất dùng để dệt chiếu cá nhân.
Nghề cói nó vậy, cứ mưa là phải.
Trong nhà mà nắng.
Không kể giờ giấc là phải ra nắng hết.
Trưa hết ra nắng nó mới hết, không lúc nào nghỉ đâu.
Ngày trưa về ăn cơm xong cái là lại phải đi ngay.
Ra làm ngay tại tranh thủ trời nắng.
Cũng giống cói đây nó không giống nghề khác.
Nắng nó mới làm được mà mưa này thì nghỉ.
Cói sau khi cắt xong được chẻ đôi bằng máy.
rồi mới phơi nắng.
Để chẻ cói, bà con thường dùng tay hoặc máy.
Gọi là máy, nhưng đây thực chất là một công cụ khá đơn giản.
Gồm hai trụ gỗ hình tròn.
Ở giữa có một lưỡi dao được đánh bằng sắt tốt.
Chẻ cây cói ra làm hai mảnh.
Công cụ này đã gắn với người dân Đồng Cói hàng chục năm nay.
Công việc chẻ cói.
Nhìn thì có vẻ đơn giản.
Nhưng đây cũng là một công đoạn kỹ thuật vất vả.
Nói chung là cũng vất vả lắm.
Thức khuya dậy sớm.
Làm thì tranh thủ buổi sáng, buổi tối thì phải tranh thủ làm.
Còn nắng nô vậy thì.
Cứ phải làm đến 11, 12 giờ, 12.
Giờ rồi về bắt đầu dở cói một rồi đưa.
Người ta thường gọi mùa cói là mùa bán nắng.
Trên cánh đồng nắng chảy tràn.
Cái nắng tưởng chừng như đốt da cháy thịt.
Già trẻ gái trai thoăn thoắt đôi tay chảy cói.
Để mang lên cồn phơi.
Mùa bán nắng nhưng không phải lúc nào trời cũng nắng to.
Để chiều lòng người làm cói.
Mùa hè thường có những cơn mưa bất ngờ đổ xuống.
Cói đang phơi bị nước mưa ngấm vào.
Sẽ xấu đi và mất giá.
Vì vậy, bất kỳ người nông dân vùng cói nào.
Trong quá trình lao động.
Đều phải trải qua nhiều lần chạy cói như thế này.
Cảnh chạy rồng cũng có chạy ra.
Người nào người ta không còn gọi là đang ăn miếng cơm.
Cũng bỏ cả mâm cơm đấy chạy.
Cứ ném đây là chạy. Tức là khi mà trời bắt đầu mưa là mình phải chạy.
Bắt đầu có cơn.
Cơn kéo lên cái là bắt đầu này chạy rầm rầm rầm rầm nó chạy ra.
Cơm nước không cần nữa.
Cứ ném đây đi đi chạy khói đã.
Nga Sơn là huyện có diện tích trồng cói.
Lớn nhất của tỉnh Thanh Hóa.
Tập trung chủ yếu ở các xã Nga Thanh.
Nga Điền, Nga Phú, Nga Thái.
Nga Tân, Nga Tiến, Nga Thủy, Nga Liên.
Vùng cói Nga Sơn có vai trò quan trọng.
Trong phát triển kinh tế của huyện.
Thế nhưng cây cói cũng trải qua.
Lắm phen lao đao cùng người nông dân nơi đây.
Vụ được mùa thì mất giá.
Vụ được giá thì mất mùa.
Thị trường tiêu thụ nội địa bấp bênh.
Còn xuất khẩu thì phụ thuộc hoàn toàn vào Trung Quốc.
Diện tích, sản lượng cói của các xã.
Trong vùng phát triển không ổn định.
Việc sản xuất gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng, sự tồn tại và phát triển.
Của cây cói và nghề chế biến cói.
Đã ăn sâu bám rễ vào cuộc sống.
Của người dân Nga Sơn.
Nên khó có thể bỏ được.
Đối mặt với khó khăn.
Nhưng nhiều người dân Nga Sơn.
Vẫn kiên trì trồng cói.
và gắn bó với nghề dệt chiếu.
Tình yêu của con người.
Với nghề truyền thống.
Đã khiến cây cói không nỡ phụ công người.
Vụ thu hoạch cói năm nay.
Người dân phấn khởi hơn.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Nga Sơn.
và các xã trồng cói.
Đã có nhiều chủ trương giải pháp cụ thể.
Để người trồng cói và chế biến cói.
Có những thuận lợi mới.
Huyện Nga Sơn.
Là một huyện có diện tích cõi.
Có thể nói là lớn nhất tỉnh Thanh Hóa.
Hiện nay diện tích cói của Nga Sơn.
Có khoảng 830 hectare.
Được phân bổ.
Ở 8 xã vùng ven biển.
Và nói đến cái sản phẩm.
Của cây cói Nga Sơn.
Là người ta nghĩ ngay đến.
Cái sản phẩm chiếu cói.
Là một sản phẩm rất nổi tiếng.
Từ xa xưa.
Nói đến cây cói Nga Sơn.
Cũng là nói lên một nét đẹp văn hóa của.
Và cây cói Nga Sơn.
Có đóng góp rất quan trọng.
Trong phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống của bà con nhân dân.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tập trung chỉ đạo.
Để duy trì ổn định.
Khoảng tầm 1.000 hecta cối.
Để đẩy mạnh.
Thâm canh tăng năng suất.
Sản phẩm cây cói.
Song song với cái việc mà phát triển.
Trồng cói thì chúng tôi sẽ lưu tâm.
Đến cái việc đẩy mạnh.
Phát triển tiểu thủ công nghiệp trên địa bàn huyện.
Mà nhất là.
Tiếp tục đẩy mạnh cái việc sản xuất chiếu cói.
Sản xuất các mặt hàng.
Tiểu thủ công nghiệp để mà xuất khẩu.
Và phục vụ cho du lịch.
Nga Tiến là xã có nhiều diện tích trồng cói nhất huyện.
Đó là vùng đất.
Nằm ngoài đê chắn sóng Hàm Ngự.
Được phù sa bồi lắng nên màu mỡ.
Xã có gần 300 hecta cói.
Thì nay thu hẹp lại.
Chỉ còn khoảng 108 ha.
Diện tích nhỏ hơn nhưng chất lượng cói.
Lại được tăng hơn.
Năm nay thì.
Cái sự lãnh chỉ đạo điều hành.
Của cấp ủy chính quyền địa phương ấy.
Là về cái hệ thống giao thông.
Thủy lợi là rất chi là tốt.
Thì cũng thường xuyên.
Là chỉ đạo cho hợp tác xã.
Rồi cán bộ phụ trách về lĩnh vực nông nghiệp.
Là kiểm tra đồng ruộng rồi.
Phải tăng giảm cái mật độ nước.
Cho nó phù hợp. Thì chính vì vậy.
Mà cái diện tích cõi của Nga Tiến.
Là phát triển rất chi là tốt.
Những năm gần đây.
Người dân đã biết áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vào quy trình trồng cói.
Nên đã tạo được giống mới.
Có thể chịu mặn, chịu chua.
Cho năng suất cao.
Từ thời phong kiến.
Chiếu Nga Sơn đã rất nổi tiếng.
Và trở thành một trong những vật cống.
Tiến triều đình.
Cái đẹp của chiếu Nga Sơn.
Đó là sự óng chuốt, mềm mại.
Sợi nhỏ dài và rất bền.
Không ở đâu hơn.
Sản phẩm chiếu Nga Sơn đặc trưng được làm.
Từ bàn tay khéo léo của người dân Nga Sơn.
Đã được đến với mọi miền Tổ quốc.
Chiếu Nga Sơn là vậy, bao nhiêu năm.
Vẫn hình thành trên đôi tay.
Của người dân cần cù chất phác.
Chiếc chiếu không chỉ phục vụ.
Cho đời sống sinh hoạt của con người.
Từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Mà còn như chứng nhân lịch sử.
Là nét văn hóa không thể thiếu.
Dệt nên tên đất, tên làng.
Của huyện Nga Sơn.
Sản phẩm nó đã có cái truyền thống từ xưa nay.
Và cái gốc cói này nó đã có như vậy từ thời xa.
Xa xưa tức là đời cha ông đến giờ.
Và cái cây cói của Nga Sơn này nó đã được.
Đã đưa đến mọi vùng mọi nơi.
Thời gian qua đi, vật đổi sao dời.
Nhưng cây cói nhỏ bé.
Vẫn ăn đời ở kiếp với đất.
Và người Nga Sơn.
Mỗi gốc cói thấm đẫm biết bao mồ hôi công sức.
Trên đất mặn vùng triều.
Cây cói chính là.
Sợi dây nối liền giữa biển với bờ.
Gắn kết thiên nhiên chủ phố.
Với những người lao động vất vả.
Cây cói còn là sợi dây.
Nghĩa tình nối Nga Sơn.
Với nhiều vùng miền đất nước.
Tại tỉnh Quảng Nam kết nghĩa với.
Thanh Hóa, cây cói cũng được đưa vào.
Trồng và phát triển thành.
Vùng cói nguyên liệu.
Có lẽ đối với những người con sinh ra.
Và lớn lên ở vùng cói.
Thì đó chính là một miền ký ức.
Tuổi thơ nhọc nhằn, nhưng.
Vô cùng đẹp đẽ.
Nơi đó có những đứa trẻ.
Có nước da đen nhèm.
Chân trần chạy nắng.
Phụ giúp cha mẹ phơi cói.
Có vị mặn đắng mồ hôi.
Và cả những nụ cười.

và lớn lên ở vùng cói
Chân trời nào vẫn nhớ về mùa cói.
Quý vị và các bạn vừa.
vô cùng đẹp đẽ
nơi đó có những người con sinh ra

thì đó chính là một nụ cười
Được phát trong chuyên mục.

Truyền hình Nhân dân. Xin.
Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.

đi đến chân trời nào